Bên cạnh kit test nhanh SARS-CoV-2 và một số loại thuốc phòng ngừa điều trị COVID-19 tăng giá.
Người dân ồ ạt đặt mua gừng, sả, chanh về xông phòng ngừa COVID-19.
khiến mặt hàng này tăng giá dựng đứng, nhiều nơi trong tình trạng cháy hàng.
Theo tiểu thương, trước Tết, gừng giá chỉ 25.000 đồng một kg, nay tăng lên 35.000 đồng một kg.
Xả từ 15 đồng một kg, nay cũng tăng lên 30 đồng một kg.
Và giá những mặt hàng này không chỉ tăng từng ngày.
Mà nguồn cung cũng có phần khan hiếm do tâm lý người dân mua tích trữ.
Theo các chuyên gia, một số bộ phận người dân đang hiểu sai việc xông hơi phòng ngừa và điều trị COVID-19.
Phương pháp xông là cách vệ sinh mũi họng.
Giúp bảo vệ lớp niêm mạc mũi họng, đồng thời giúp cải thiện các triệu chứng vùng mũi họng.
Do sông hơi là chỉ ở ngoài bề mặt niêm mạc, không ảnh hưởng đến virus bên trong tế bào.
Vì vậy chỉ có tác dụng giảm triệu chứng hô hấp, giúp người bệnh đỡ nghẹt mũi, khô họng, loãng đờm.
Sông không có tác dụng ngăn ngừa, chữa khỏi bệnh COVID-19, cũng như không ngăn chặn được việc lây nhiễm bệnh.
Thời gian xông chỉ cần từ 15 đến 20 phút, ngày chỉ cần xông một lần là đủ.
sông không có tác dụng ngăn ngừa chữa khỏi bệnh covid mười chín cũng như không ngăn chặn được việc lây nhiễm bệnh

Chị Hà không khỏi giật mình khi giá cam hôm nay được báo tăng lên 45.000 đồng một kg.
Ca nhiễm COVID-19 tăng kỷ lục, các gia đình có F hoặc chưa có F đều chọn mua cam về ăn nhằm tăng sức đề kháng, khiến giá càng bị đẩy lên cao hơn.
Tình hình nó dịch nó càng tăng như thế này thì chị cũng lựa chọn những cái hoa quả mà nó giàu vitamin C thì để nó tăng sức đề kháng lên.
Cam đợt trước ấy, chị chỉ mua 35.000 một cân thôi. Nhưng hôm nay chị mua cái cam nhỏ nhỏ thôi là cũng phải 50.000 một cân rồi.
Người tiêu dùng đắt thì cũng vẫn phải mua thôi.
Cô mua đắt cô phải bán đắt.
Mấy hôm nay nhu cầu nó nhiều hơn.
Mà cửa hàng nó đắt hơn.
Nhưng đợt này thì độ khoảng 50 55.
Hôm nay là cô còn nhiều lắm, cô còn trắng đấy.
Mua quả lào cam lên 60.
Chỉ đến 70 một cao điểm.
Hôm kia là 70.000 một cân cam ngon.
Đợt này chị bán cũng đắt hàng hơn đợt trước đấy.
Bởi vì hàng người ta thích mua cam nhiều hơn.
Hoặc là các đồ này bao giờ bán đắt hàng hơn đợt trước.
Và số lượng nó tăng lên một chút đấy.
Cái gì cũng đắt lên một tí.
Giá xăng dầu tăng kéo theo giá hàng hóa, thực phẩm tăng.
Khiến người dân càng thêm khốn đốn sau đại dịch.
Nhiều người lo ngại với đà tăng giá này, giá hàng hóa có nguy cơ tăng cao nữa.
Các hàng quán cũng theo đó nâng giá, ảnh hưởng rất nhiều tới việc chi tiêu của người dân.
Sau nhiều lần liên tục leo thang, giá xăng dầu trong nước hiện nay đã đạt mức cao kỷ lục trong lịch sử.
Trong đó xăng RON 95 tiến sát ngưỡng 30.000 đồng một lít.
Đây cũng chính là lý do khiến nhiều mặt hàng khác như là thuốc, vật tư y tế, giao thông đồng loạt tăng giá.
Tát nước theo giá xăng dầu.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, chỉ số giá tiêu dùng CPI 10 tháng đầu năm 2021 tăng 1,81% so với cùng kỳ năm 2020.
Mức tăng thấp nhất trong vòng 5.
Năm trở lại đây. Lạm phát 10 tháng qua tăng 0,84%, thấp nhất kể từ năm 2011.
Trong tháng 10 năm 2021, chỉ có ba nhóm hàng hóa là hàng ăn và dịch vụ ăn uống, nhà ở và vật liệu xây dựng giảm giá.
Trong khi 8 nhóm hàng hóa khác tăng.
Biến động giá tiêu dùng chủ yếu là do giá lương thực, xăng dầu và ga tăng.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp, điều này gây khó khăn không nhỏ đối với đời sống người dân.
Người tiêu dùng đang phải cân nhắc, lựa chọn kỹ lưỡng hơn trong việc chi tiêu, mua sắm để đáp ứng nhu cầu của gia đình.